Tỉnh Sơn La từ đất dịch vụ thương mại chúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định, vi phạm về các hành vi bị nghiêm cấm theo luật đất đai năm 2013, gây thiệt hại đến tài sản nhà nước. Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vào ngày hôm nay đã xét xử sơ thẩm hình sự bị cáo Nguyễn Hoàng Thi, chủ đại lý bia ở khu vực An Hòa, phường Bình Thạnh, thị xã Long Thành, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vào khoảng cuối năm 2021, đầu năm 2022, Nguyễn Hoàng Thi bị mất khả năng cân đối tài chính trong kinh doanh và cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các cửa.

Tuyên bị cáo Nguyễn Hoàng Thi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình phạt 16 năm tù. Ngoài ra bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại. Thành phố Hồ Chí Minh bắt đối tượng cướp dùng dao đe dọa người truy đuổi để tẩu thoát.
Với hành vi cướp giật tài sản thì đối tượng Huỳnh Ngọc Nghĩa sinh năm một nghìn.
Trú tại tỉnh Bình Dương vừa bị công an quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra.
Theo điều tra ban đầu khoảng 18 h 23 phút ngày 5 tháng 5, nạn nhân nữ bị Huỳnh Ngọc Nghĩa chạy xe máy.
Áp sát giật chiếc điện thoại iPhone rồi tăng ga tháo chạy và xảy ra va chạm với hai học sinh khiến cả ba ngã.
Nghĩa tiếp tục lên xe máy bỏ chạy và bị người dân truy đuổi.
Trong lúc bị bao vây, Nghĩa đã dùng dao đe dọa người dân xung quanh rồi tẩu thoát.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ Huỳnh Ngọc Nghĩa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa tuyên phạt Phạm Trường Sơn 19 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Dương Thanh Sang và Dương Hoàng Yến Nhi cùng 7 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Sơn và Sang là bạn bè quen biết nhau và sử dụng ma túy.
Ngày 29 tháng 3 năm 2022, Sơn điện cho một người không rõ lai lịch tại tp hcm.
Hỏi mua một bánh heroin với giá 240 triệu đồng.
Và hẹn nhau tại khu vực chợ Bình Tiên, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh để giao dịch.
Chiều ngày 30 tháng 3, trên đường mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Nghi vấn có người theo dõi nên Sơn đã ném ma túy ở khu vực gần cầu Phước Hòa.
Quay lại kiểm tra thì bị lực lượng công an phát hiện tăng vật là một bánh heroin.
Mà Sơn vừa mua nên đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Cùng ngày, công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Sơn và Sang.
Phát hiện Sang và Nhi tổ chức cho một thiếu nữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Một vụ cháy xe ô tô đầu kéo vừa xảy ra vào tối qua ngày 7 tháng 5.
Tại một khu dân cư ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng hơn 22 giờ tại khu vực công viên.
Nằm trên đường B4 thuộc khu đô thị VCN Phước Long, thành phố Nha Trang.
Thời điểm này thì phần đầu của xe ô tô đầu kéo lửa đã bao trùm phần lắp capo.
Và trong khoang lái.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động hai xe chữa cháy.
Và 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 10 phút chữa cháy, vụ cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy đang được công an thành phố Nha Trang điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.